Vào ngày 26 tháng 5, Bộ trưởng Thương mại của các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Không ra được tuyên bố chung sau 2 ngày họp, nhưng đã đồng ý thúc đẩy thương mại toàn diện và bền vững hơn.
Kết thúc 2 ngày đàm phán tại Detroit, Mỹ, đại diện thương mại Mỹ Katherine Tai đã đưa ra tuyên bố chủ tọa tóm tắt các cuộc thảo luận.
Nhấn mạnh vào tính toàn diện cuộc chiến chống biến đổi khí hậu và tính bền vững, tuyên bố có đoạn.
Apec tái khẳng định quyết tâm mang lại một môi trường đầu tư và thương mại tự do, cởi mở, công bằng.
Không phân biệt đối xử, minh bạch, toàn diện và có thể dự đoán được.
Các bộ trưởng thương mại APEC cũng tái khẳng định cam kết đối với một hệ thống thương mại đa phương dựa trên quy.

Tổ chức Thương mại Thế giới WTO là trung tâm.